Mỗi sáng thứ Bảy hàng tuần, cán bộ và chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai lại đến Viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Để mang những bát cháo miễn phí cho bệnh nhân nghèo.
Hơn 250 bát cháo mỗi tuần không chỉ làm ấm lòng người bệnh có hoàn cảnh khó khăn.
Mà còn góp phần lan tỏa tình yêu thương trong xã hội.
Sau 4 tuần thực hiện, đã có gần 1.000 bát cháo được tặng cho các bệnh nhân nghèo.
Để duy trì thường xuyên và lan tỏa hoạt động từ thiện này.
Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát động cán bộ.
Chiến sĩ trong đơn vị đồng hành cùng chương trình Bát cháo tình thương giúp bệnh nhân nghèo. Với tinh thần tương thân tương ái, chung sức vì cộng đồng, thời gian vừa qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai tổ chức chương trình Bát cháo tình thương. Chương trình này là sự đóng góp tự nguyện của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, hàng tháng là trích một phần lương phụ cấp để ủng hộ và trực tiếp và cán bộ chiến sĩ.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai có rất nhiều bệnh nhân là người dân tộc thiểu số có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mỗi bát cháo là tình cảm của các chiến sĩ biên phòng đối với những bệnh nhân nghèo.
Để họ vơi bớt khó khăn trong cuộc sống.
Mọi người rất là cảm ơn và cái tấm lòng dù là mọi người rất là vất vả trong công việc rồi.
Nhưng vẫn là dành cái tình cảm cho bệnh nhân. Thì.
Chúng tôi thay mặt cho những.
Người bệnh nhân là người nhà của bệnh nhân.
Thì rất là cảm ơn cái tấm lòng của các chú bộ đội dành cho tất cả các bệnh nhân.
Thông qua chương trình Bát Cháo Tình Thương.
Các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng mong muốn mọi người hãy chung tay giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Làm vơi bớt gánh nặng bệnh tật, yên tâm điều trị.
Mau chóng trở về hòa nhập, đóng góp cho xã hội ngày càng phát triển.